Hiện nay không khí lạnh tràn về khiến nhiều nơi ở miền Trung mưa lớn.
Nước lũ dâng cao gây thiệt hại nặng những ngày qua.
Hậu quả đợt lũ này còn chưa kịp khắc phục thì một đợt mưa lũ khác lại đang ập tới.
Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Trong đợt mưa lũ này đã có 14 người chết, tại tỉnh Quảng Nam 3 người, tỉnh Quảng Ngãi 5 người, tỉnh Bình Định 6 người.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Từ ngày 6 tháng 12 đến ngày 8 tháng 12, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định tiếp tục có mưa vừa.
Trong đó các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định có mưa to đến rất to.
Hiện nay lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi có khả năng lên lại.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối, sạt lở đất ở vùng núi.
Ngập lụt sâu tại vùng trũng, ven sông các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định và Ninh Thuận.
Nhận định tình hình mưa lũ phức tạp, nguy cơ lũ chồng lũ, ngày 6 tháng 12.
Ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kiêm trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã ra công điện khẩn yêu cầu các địa phương theo dõi sát sao tình hình mưa lũ.
Thông tin cảnh báo đến chính quyền và người dân để có biện pháp phòng tránh.